Thưa quý vị và các bạn, hôm nay phiên chất vấn đầu tiên tại kỳ họp thứ 5 đã chính thức bắt đầu.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể là người đầu tiên trả lời chất vấn về các nhóm vấn đề.
Giải pháp hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông, bảo đảm trật tự an toàn giao thông và giải pháp xử lý triệt đề.
Những vấn đề còn tồn tại đối với các dự án giao thông bot.
Các câu hỏi của đại biểu Quốc hội tập trung nhiều nhất vào các vấn đề liên quan đến trạm thu phí BOT.
Cũng như trách nhiệm và giải pháp của Bộ trưởng về những bất cập hiện nay.
Ngay từ những câu hỏi đầu tiên, nhiều bất cập về trạm thu phí BOT đã được các đại biểu đề cập.
Cũng đề cập đến bất cập của trạm thu phí BOT, đại biểu Lưu Bình Nhưỡng đề nghị Bộ trưởng đưa giải pháp căn cơ để xử lý vấn đề.
Và tôi rất chờ mong một cái điều là chúng ta phải hoàn thiện một cái luật nào đó.
Chứ không phải là chúng ta đi tiếp tục lại chắp vá, chắp vá.
và như thế nó dẫn đến chỗ này
Chỗ là chúng ta thiếu căn cơ.
Tức là hiện nay Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đang khẩn trương hoàn chỉnh cái luật đầu tư theo hình thức PPP.
Đến thời điểm này chúng ta chỉ mới có Nghị định 108, vừa qua chúng ta thay đổi bằng Nghị định 15.
Và cách đây không lâu thì chúng ta ban hành Nghị định 63 thay đổi Nghị định 15.
Còn sắp tới chúng ta phải ban hành cái luật đầu tư theo hình thức PPP.
Trong đó quy định toàn bộ trách nhiệm và các cái cơ chế chính sách trong đó để chúng ta thực hiện một cách căn cơ.
Chúng tôi rất mong là đại biểu Quốc hội cũng sẽ góp ý trong cái quá trình chúng ta soạn thảo.
Để luật đầu tư PPP có hiệu quả tốt nhất.
Kết luận phần chất vấn đối với Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết có 36 đại biểu đặt câu hỏi.
Đại biểu với 21 lượt tranh luận và còn lại 17 đại biểu chưa đặt câu hỏi.
Xin gửi chất vấn đến Bộ trưởng để trả lời bằng văn bản.